Thưa quý vị, vào chiều ngày 13 tháng 7, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Theo phán quyết của tòa phúc thẩm, ông Nguyễn Đức Trung được giảm 1 năm tù, trước đó án sơ thẩm là 3 năm do nộp nhiều bằng khen và chuyển từ kháng cáo kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt.
Tòa phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo giảm nhẹ hình phạt, tuyên phạt bà Phạm Thị Thu Hường, cựu Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư 2 năm 8 tháng, sơ thẩm 3 năm 6 tháng.
Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư 3 năm tù, sơ thẩm 4 năm 6 tháng.
Theo bản án, gói thầu số hóa dữ liệu đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư làm chủ đầu tư.
Tuy vậy, quá trình thực hiện các gói thầu từ đề xuất của Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc công ty Nhật Cường, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo dừng thầu trái quy định.
Trong quá trình sửa đổi gói thầu, ông Trung còn yêu cầu sở này lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp để đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi đến nay Hà Nội chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung.
Tòa xác định bị cáo Trung phạm tội nghiêm trọng, hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, ảnh hưởng đến việc lựa chọn nhà thầu khách quan.
Minh bạch, xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, làm ảnh hưởng uy tín hình ảnh của cơ quan công quyền thuộc Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Thưa quý vị, mặc dù các lực lượng chức năng huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và lực lượng bảo vệ đã tổ chức tuyên truyền.
Giải thích trong quá trình thi công dự án, nhưng một số đối tượng quá khích đã kích động và xúi giục người dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc, chai chứa xăng.
Để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an, làm năm cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường, thu giữ các vật chứng liên quan để điều tra làm rõ.
Dự án WHA Industrial Zones 1 Nghệ An đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 6.
Qdttg ngày 22 tháng 5 năm 2017 thuộc địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Dự án được kỳ vọng là sẽ thu hút đầu tư, không chỉ góp phần đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế của huyện Nghi Lộc.
Tạo công ăn việc làm ổn định của người dân địa phương.
Để triển khai thi công dự án theo đúng tiến độ đề ra vào sáng ngày 13 tháng 7.
Ubnd huyện Nghi Lộc và doanh nghiệp tiếp tục thi công các hạng mục của dự án.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức thi công thì có khoảng 300 người dân xóm Bình Thuận, xã Nghi Thuận đã kéo đến để phản đối và cản trở việc thi công.
Một số đối tượng quá khích đã kích động, xúi giục người dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc.
Trong đó thì có cả chai chứa xăng để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an, làm 5 cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ các vật chứng liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đang tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ điều tra.
Làm rõ các hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Bắt giữ người trái phép của các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Và chiều ngày 13 tháng 7, lãnh đạo UBND tỉnh Nghệ An và lãnh đạo công an tỉnh đã đến bệnh viện công an tỉnh.
Thăm hỏi, động viên 5 chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại xã Nghi Thuận.
Liên quan đến vụ giết người.
vụ giết người xảy ra vào ngày mười một tháng bảy tại xã hồng phong huyện ninh giang
Công an tỉnh Hải Dương cho biết đã bắt giữ ba đối tượng Phạm Quốc Cường, Phạm Văn Trang, Nguyễn Thành Long.
Cùng ở huyện Ninh Giang về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án là Đặng Văn Huy, chú cùng địa phương.
Theo tài liệu điều tra, do biết Huy có tán tỉnh người yêu của mình.
Nên Cường đã rủ nhóm bạn đi đánh gây thương tích vào vùng đầu, mặt, bụng của Huy.
Khi đang sinh hoạt tại nhà văn hóa thôn.
Sau khi thấy Huy khịu xuống và có người ra căn ngăn thì nhóm này.
Rời khỏi hiện trường, nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do thương tích quá nặng và tử vong ngay sau đó.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Vũ.
Sinh năm 1987, trú tại xã Phú Thọ, huyện Phú Tân.
Là đối tượng có lệnh truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Vũ và ông Nguyễn Văn Mong, chú cùng xã, xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống rượu.
Vũ dùng tay đánh.
Đạp chân vào người và dùng gạch đánh vào mặt đầu ông Mong gây thương tích nặng.
Vào ngày 25 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Vũ về tội cố ý gây thương tích.
Do Vũ đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan công an cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân.
Đã ra quyết định truy nã đối với Vũ.
Sau thời gian lẩn trốn bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Phú Tân đã phát hiện bắt giữ được đối tượng tại phường Tân Hưng, quận 7, tp hcm.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng.
Trước đó, trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tăng.
Tại 6 điểm trên địa bàn phường Khánh Xuân.
Và xã Hòa Khánh đang ghi số đề cho các con bạc.
Hơn 20 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Kim Tuấn và Nguyễn Hữu Chiếu vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đầu tháng 6 năm 2018, vì động cơ vụ lợi cá nhân.
Nguyễn Hữu Chiếu là trưởng thôn Phù Liễn, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã tự khai và điều chỉnh tiêu chuẩn ruộng đời sống của mình với diện tích là 390 m hai.
Về vị trí đất công điền thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân xã Hồng Phong, huyện Nam Sách.
Chiếu đã nhờ Nguyễn Kim Tuấn là công chức địa chính xã Hồng Phong.
Làm thủ tục tách thửa đất và chuyển quyền quản lý đất từ Ủy ban nhân dân xã Hồng Phong.
Sang quyền quản lý của cá nhân Nguyễn Hữu Chiếu.
Đến ngày 22 tháng 6 năm 2018, Nguyễn Hữu Chiếu đã ký hợp đồng chuyển nhượng.
Quyền sử dụng thửa đất trên cho người khác, thu lời hơn 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Hào, 24 tuổi.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ năm 2020, Hào quen với một người phụ nữ chưa rõ nhân thân lai lịch.
Người này ngỏ ý muốn có nhiều tài khoản ngân hàng để giao dịch tiền.
Làm trò chơi điện tử cần Hào giúp đăng ký mở tài khoản.
Dẫu biết việc này sẽ vi phạm pháp luật nhưng vì khó khăn.
Muốn có tiền tiêu xài, Hào đồng ý và tìm thêm người đăng ký mở tài khoản.
Mua sim điện thoại để đăng ký dịch vụ internet banking.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Hào đã tự mở và mua 57 tài khoản ngân hàng.
Của 10 người khác với giá 1 triệu đồng một tài khoản.
Toàn bộ thẻ ngân hàng và sim điện thoại được Hào tập hợp.
Chuyển thẳng cho người phụ nữ nói trên để lấy tiền.
Mỗi tháng sau khi mở các tài khoản, người phụ nữ này sẽ chuyển cho Hào thêm 1 triệu đồng.
Tổng số tiền Hào được nhận là hơn 166 triệu đồng.
Trong số tài khoản ngân hàng được Hào mở và đăng ký.
Có tài khoản được dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong các văn bản hợp đồng hợp tác hay là biên bản ghi nhớ dân sự.
Khi chưa tạo được sự bình đẳng và quyền lợi giữa các bên, nếu như mà xảy ra mâu thuẫn.
Thì hệ quả dẫn tới là việc tranh chấp là điều khó tránh khỏi.
Và đương nhiên, bên yếu thế thì luôn luôn phải hứng chịu những rủi ro lớn nhất về quyền lợi.
Theo đuổi thời gian dài kiện tụng, thậm chí là xảy ra xô xát, mất an ninh trật tự.
Những vụ việc kiểu như thế thường thấy ở lĩnh vực đất đai, nhà ở hay là giao dịch cho thuê nhà thương mại, dịch vụ.
Tại Hà Nội, vụ tranh chấp khiếu kiện giữa chủ cơ sở tòa nhà thương mại 79 Láng Hạ.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
Chi nhánh Ba Đình đã qua một thời gian dài, tuy nhiên đến nay vẫn chưa có hồi kết là một ví dụ điển hình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khó có ai nghĩ tòa nhà thương mại số 79 Láng Hạ, quận Ba Đình, Hà Nội.
Ở một vị trí trung tâm đắc địa, gần một năm qua lại có thể để không như thế này.
Đồ đạc chất ngổn ngang, nội thất xuống cấp. Đây chính là hệ quả của việc tranh chấp cho thuê.
Khu nhà thương mại và văn phòng giữa chủ cơ sở số 79 Láng Hạ và ngân hàng Exim Bank chi nhánh Ba Đình.
Phần diện tích hơn 800 m hai từ tầng 1 đến tầng 4 của tòa nhà.
Theo biên bản ký kết giữa hai bên sẽ được cho Exim Bank.
chi nhánh ba đình và ngân hàng exim bank chi nhánh ba đình

Trước khi ký hợp đồng cho thuê, chủ cơ sở phải chịu trách nhiệm phá rỡ vách ngăn.
Bảo trì, bảo dưỡng, tháo rỡ và lắp đặt các hạng mục có liên quan theo yêu cầu của phía thuê.
Để thực hiện yêu cầu của bên MCBank, ngân hàng MCBank Ba Đình.
Thì chúng tôi cùng các cổ đông đã phải thanh lý các thiết bị y tế.
Rồi phá dỡ, thuê đơn vị tháo dỡ, tháo vỡ toàn bộ.
Các phòng khám từ tầng 1, tầng 2, tầng 3, tầng 4.
Để bàn giao đúng tiến độ vào ngày 16 tháng 8 cho.
Ngỡ ngàng đã tìm được đối tác bền lâu.
Thế nhưng, đến ngày chính thức ký hợp đồng hợp tác để thuê và bàn giao mặt bằng.
Theo các bên cùng đầu tư cơ sở này.
Họ không khỏi bất ngờ với thông báo từ phía Eximbank chi nhánh Ba Đình.
Về việc không thuê phần diện tích của tòa nhà nữa.
đến ngày mười năm tháng tám tôi còn liên hệ với anh phạm quang sáng
Anh Phạm Quang Sáng nói rằng là vẫn ký hợp đồng bình thường.
Đến sáng ngày 16 tháng 8 thì anh Sáng mời tôi sang bên số 4 Láng Hạ.
Để làm việc. Tôi cùng với cả luật sư của tôi và nhân viên của tôi sang.
Thì anh Sáng nói rằng là hiện nay ngân hàng MCBank không muốn thuê tòa nhà của tôi nữa.
Lý do chỉ đơn giản là họ không thích.
Thì họ không thích vì sao thì tôi không rõ.
Bọn tôi rất tin tưởng và đã phá dỡ toàn bộ các cái phòng.
Làm sao để nhanh chóng mặt bằng nhất cho bên ngân hàng.
Chính vì vậy mà ngân hàng đã hẹn 3 ngày sau để ký hợp đồng tiếp thì các bạn đã không ký nữa.
Và để gây thiệt hại rất lớn cho anh em thương binh nặng chúng tôi.
Sau khi phóng viên liên hệ với phía Eximbank, tổ chức này cho biết lý do không thuê phần diện tích tại tòa nhà 79 Láng Hạ vì giá thuê quá cao.
Ngoài ra, hồ sơ pháp lý của tòa nhà không đáp ứng các quy định của pháp luật cũng như quy định nội bộ của Exim Bank.
Biên bản là vậy, thế nhưng Exim Bank phản hồi rằng việc tiến hành dọn dẹp mặt bằng, thuê bãi đỗ xe và đơn vị thi công để tháo dỡ các thiết bị, máy móc, vách ngăn.
Đều là sự tự nguyện của chủ tòa nhà.
Hoàn toàn không yêu cầu.
Hợp tác bất thành, vụ việc được tòa thụ lý xử lý.
Tuy nhiên, theo luật sư Lê Hồng Tuân, yếu tố cơ bản trong vụ án dân sự này không được cung cấp đầy đủ.
Chưa kể, khi nhìn vào các biên bản làm việc giữa hai bên, các điều khoản thống nhất chưa tạo được sự bình đẳng, thiếu đi tính chặt chẽ, dẫn tới kẻ nắm đằng chuôi, người cầm đằng lưỡi, vụ việc vẫn chưa được giải quyết thỏa đáng.

chưa kể khi nhìn vào các biên bản làm việc giữa hai bên các điều khoản thống nhất chưa tạo được sự bình đẳng
chưa kể khi nhìn vào các biên bản làm việc giữa hai bên các điều khoản thống nhất chưa tạo được sự bình đẳng